Ông Thanh cùng hai con gái thông qua môi giới đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất 3% một tháng, dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng. Ông Thanh không làm hợp đồng cho vay tiền có cầm cố tài sản mà yêu cầu người vay phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản, cổ phần của dự án để che giấu bản chất của việc cho vay.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, lãi theo thỏa thuận, bán lại tài sản ban đầu thì các bị cáo đưa ra nhiều lý do để không trả lại.
Quá trình điều tra, ông Thanh cùng hai con không thừa nhận cho các bị hại vay tiền, mà xác định đây chỉ là quan hệ giao dịch chuyển nhượng đất cổ phần.
Thế nhưng cơ quan điều tra căn cứ vào lời khai của các bị hại.
Chứng cứ, dữ liệu và nội dung các tin nhắn trao đổi, xác định bản chất của các giao dịch chuyển nhượng này là cho vay.
Trong vụ án này, ông Thanh bị cáo buộc chỉ đạo hai con gái thực hiện hành vi nên là người chịu trách nhiệm chính.
Nhà chức trách xác định ba bố con ông Thành đã thực hiện 4 vụ chiếm đoạt tài sản, tổng trị giá hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong đó, ông Thành chiếm đoạt tài sản của 4 bị hại, gồm hai dự án Minh Thành, Nhơn Thành của đại gia Đặng Thị Kim Oanh, 29.
Thửa đất được tách từ thửa đất số 452 của ông Nguyễn Văn Trung, 4 thửa đất của ông Lâm Sơn Hoàng và 2 thửa đất của ông Nguyễn Huy Đông.
Bị cáo Phương bị cáo buộc chiếm đoạt dự án Minh Thành và 35 thửa đất, tổng trị giá 595 tỷ đồng.
Bà Trần Thị Ngọc Bích đã chiếm đoạt dự án Minh Thành và Nhân Thành tổng trị giá 880 tỷ đồng.
Cụ thể, đầu năm 2018, ông Lâm Sơn Hoàng gặp khó khăn về tài chính nên qua môi giới tìm đến gặp ông Thanh để vay tiền.
Ông Hoàng có 4 thửa đất ở thành phố Thủ Đức để đảm bảo khi vay tiền.
Cuối năm đó, sau nhiều lần gặp gỡ, ông chủ Tân Hiệp Phát đồng ý cho ông Hoàng vay 115 tỷ đồng với lãi suất 3% một tháng.
Khi nhận tiền sẽ cắt lãi luôn 3 tháng đầu, chậm lãi phạt 4,5.
Đồng thời phải ký hợp đồng công chứng chuyển nhượng 4 thửa đất nói trên cho Trần Uyên Phương, sau khi công chứng sang tên mới được nhận tiền vay.
Do cần tiền để trả nợ nên ông Hoàng đồng ý với điều kiện ông Thanh đưa ra.
Cơ quan công tố xác định ông Thanh đã lợi dụng các hợp đồng chuyển nhượng có công chứng giữa bên vay với con gái.
Và giấy thỏa thuận về việc mua lại tài sản, yêu cầu sang tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất từ người vay sang tên con gái mình để che giấu việc vay tiền.
Sau khi ông Hoàng chuẩn bị đủ số tiền trả nợ 154 tỷ đồng.
Thì ông Thanh và con gái không cho chuộc lại tài sản và chiếm đoạt 4 thửa đất trị giá 195 tỷ đồng.
Sau khi cấn trừ đi số tiền cho bị hại vay, ông Thanh đã chiếm đoạt của ông Hoàng 80 tỷ đồng.
Tương tự, tháng 8 năm 2018, ông Nguyễn Văn Trung mua khu đất hơn 3.000 m2 ở phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Sau đó làm thủ tục để tách thành hai thửa.
Đầu tháng 1 năm 2019, khi thiếu tiền để thanh toán mua đất.
Qua Nguyễn Phi Long, người môi giới, Trung tìm đến ông chủ Tân Hiệp Phát để hỏi vay.
Theo truyền đạt của Long, Trung muốn được vay 30 tỷ đồng của ông Thanh phải làm thủ tục vay 35 tỷ.
Đồng thời, phải làm thủ tục chuyển nhượng hai thửa đất cho ông chủ Tân Hiệp Phát.
Do chưa thanh toán hết tiền để mua đất để vay được tiền.
Trung phải thuyết phục chủ cũ đứng ra ký hợp đồng chuyển quyền sử dụng 2.400 m2 đất thửa đã tách cho bà Phương vào đầu năm 2019.
Dù thời điểm này thửa đất có giá trị 59 tỷ đồng, song trong hợp đồng chỉ ghi 11 tỷ.
Sau khi ký hợp đồng, ông Thanh mới chuyển.
26,5 tỷ để ông Trung lấy tiền trả nợ.
Ông Trung sau đó tiếp tục thế chấp thửa đất khác cho ông Thanh.
Nhưng để cho Long đứng tên trên hợp đồng để được vay thêm 3,65 tỷ đồng.
Tổng cộng ông nhận được 30,1 tỷ, trong hợp đồng là vay 35 tỷ.
Ông Trung sau đó làm thủ tục tách thửa đất đã chuyển nhượng cho bà Uyên để vay tiền thành 29 thửa đất nhỏ.
Các chi phí sang tên do ông Trung chịu, song các sổ đỏ được mang về Tân Hiệp Phát quản lý.
Tháng 3 2019, ông Trung chuẩn bị đủ 35 tỷ đồng để trả nợ và đề nghị bên vay cho làm thủ tục sang tên lại 29 thửa đất.
Thế nhưng ông Thành sau đó yêu cầu Trung phải trả đủ 49 tỷ đồng thì mới cho nhận lại tài sản.
Nhà chức trách xác định 29 thửa đất của ông Trung có trị giá 83 tỷ đồng.
Sau khi cấn trừ đi 35 tỷ đã giải ngân, bố con ông Thanh đã chiếm đoạt của ông Trung 48 tỷ đồng.
Năm 2019, đại gia Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Oanh Đồng Nai.
Cần tiền để tiếp tục đầu tư dự án Minh Thành và khu dân cư Nhân Thành ở Đồng Nai nhưng không vay được vốn ngân hàng.
Thông qua người môi giới bất động sản, Bảo Anh được giới thiệu đến ông Thanh để vay tiền.
Cuối tháng 10 2019, Bảo Anh nhiều lần được dẫn đến công ty Tân Hiệp Phát ở số 219 Đại lộ Bình Dương.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, nhưng không gặp được ông Thanh.
Bảo Anh thắc mắc thì nhận được câu giải thích, ông chủ bận nhiều việc gấp, quan trọng nên phải kiên nhẫn chờ để được gặp trình bày.
Đầu tháng 11 2019, Bảo Anh được đưa vào phòng làm việc của ông Thanh tại trụ sở Tân Hiệp Phát.
Trong căn phòng hình vuông, bàn làm việc lớn hình bầu dục, ông Thanh ngồi ở đầu bàn cuối diện cửa ra vào.
Trước khi vào phòng, bà Oanh phải bỏ hết điện thoại ở ngoài do ông Thành không thích ai cầm điện thoại khi làm việc với mình.
Báo Anh trình bày đang thiếu tiền để trả nốt 50% cổ phần còn lại của dự án Minh Thành, mong ông cho vay 500 tỷ đồng.
Ông Thanh đồng ý nhưng với điều kiện nữ đại gia phải chuyển nhượng toàn bộ cổ phần của hai dự án Minh Thành và Nhơn Thành cho hai con gái của ông.
Theo cáo buộc của cơ quan điều tra, khi Bảo Anh nài nỉ như vậy bị thiệt thòi và rủi ro quá, ông Thanh giải thích.
Tôi không phải ngân hàng nên không ký hợp đồng cho vay, hàng tháng cứ đóng lãi đều đủ, đúng hạn thì tôi cho chủ tài sản.
Tôi vẫn làm việc với những người khác như thế, đây là cuộc chơi của Thanh, phải tuân theo luật của Thanh.
Vài ngày sau, Bảo Anh dẫn hai con gái cùng 8 người liên quan đến trụ sở Tân Hiệp Phát thỏa thuận việc vay tiền.
Phía Tân Hiệp Phát có ba bố con ông Thanh và 6 người.
Hai bên trao đổi từng chi tiết hạng mục chủ trương của hai dự án Minh Thành, Nhơn Thành và các nguồn thu chi của công ty để tính khả năng trả nợ.
Sau khi xem xét các giấy tờ, ông Thanh đồng ý cho vay 500 tỷ đồng với điều kiện chuyển nhượng 50% cổ phần dự án Minh Thành cho Trần Uyên Phương.
Giá 235 tỷ đồng, chủ cũ của dự án chuyển 50% còn lại cho Trần Ngọc Bích.
Và công ty TCS, công ty của gia đình ông Thanh quản lý, giá 265 tỷ đồng.
Với dự án Nhân Thành, Bảo Anh phải chuyển 100% cổ phần đang sở hữu cho Trần Ngọc Bích giá 150 tỷ đồng.
Lãi suất vay tiền của ông Thanh đưa ra là 3% một tháng, trả trước 3 tháng một.
Bảo Anh trong 9 tháng trả đầy đủ tiền gốc và lãi sẽ được trả lại hai dự án.
Nếu vi phạm thời hạn trả nợ lãi, Bảo Anh sẽ mất hai dự án.
Kết luận điều tra nêu Bảo Anh nói thỏa thuận như vậy rất rủi ro khi bản chất chỉ vay 500 tỷ đồng.
Mà phải làm hợp đồng chuyển nhượng cả hai dự án trị giá hơn 1.200 tỷ.
Ông Thanh bảo phải tuân theo luật chơi, không đồng ý thì chấm dứt thỏa thuận.
Quy trình này Tân Hiệp Phát đã nghiên cứu chặt chẽ về câu từ, đã áp dụng nhiều lần.
Năm nay tôi đã cho vay như thế này cỡ 4.000 tỷ đồng với hơn chục dự án rồi.
Lời nói của ông Thanh được nêu trong kết luận điều tra.
Cuối cùng Bảo Anh đồng ý vay 500 tỷ đồng vì tin tưởng vào uy tín và lời nói của ông Thanh.
Thực hiện theo yêu cầu của ông Thanh, Bảo Anh cùng người liên quan đã làm thủ tục.
Chuyển nhượng 100% cổ phần công ty Minh Thành và công ty Nhơn Thành.
Cho hai con gái của ông Thanh và công ty TCS.
Đối với hợp đồng chuyển nhượng dự án Minh Thành, Bảo Anh được phía ông Thanh ghi giá 350 tỷ đồng.
Dự án Nhân Thành giá 150 tỷ đồng, tổng cộng bà Oanh nhận được 500 tỷ đồng.
Sau khi được giải ngân, Bảo Anh phải thanh toán ngay lãi 3 tháng đầu cho hai khoản vay này.
Lần lượt là 31,5 tỷ đồng và 11,5 tỷ đồng theo yêu cầu của ông Thanh.
Việc chuyển tiền lãi đều dùng tiền mặt, không có biên nhận.
Ở lần trả lãi lần thứ ba, Bảo Anh chậm lãi trả một ngày và bị ông Thanh cho là vi phạm thời hạn cam kết.
Nên không cho chuộc lại hai dự án. Bảo Anh nài nỉ xin được nộp phạt thêm 35 tỷ đồng.
Song không được chấp nhận.
Tháng 8 năm 2020, công ty Kim Oanh Đồng Nai ký công văn gửi bà Phương, Bích và công ty TCS.
Với nội dung đã chuẩn bị đủ 500 tỷ đồng, dự án Minh Thành 350 tỷ, Nhơn Thành 150 tỷ.
Và đề nghị ký hợp đồng chuyển nhượng lại dự án.
Bà Oanh nhắn tin cho ông Thanh xin được gặp để bàn lại việc chuộc dự án nhưng không được hồi đáp.
Sau nhiều cuộc thỏa thuận bất thành, Bảo Anh có đơn tố cáo ông Thanh và hai con gái ra công an.
Đến tháng 11 2023, gia đình ông Thanh đã nộp 183 tỷ đồng để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo cơ quan điều tra, tháng 11 năm 2019, ông Thanh cho Bảo Anh vay 350 tỷ.
Nhưng đến tháng 8 năm 2020 đã chiếm đoạt dự án Minh Thành có giá trị là gần 843 tỷ đồng.
Trừ 350 tỷ đồng đã chuyển cho Bảo Anh, 65 tỷ đồng số tiền ông Thanh trả cho ông Minh và Trang.
Ông Thanh bị cáo buộc đã chiếm đoạt 427 tỷ đồng.
với dự án nhân thành bà bố con ông thanh đã cho bảo oanh vai một trăm năm mươi tỷ đồng từ tháng mười một hai nghìn mười chín
Năm 2019, nhưng đến tháng 8 năm 2020 đã chiếm đoạt dự án có giá trị 603 tỷ đồng.
Trừ đi số tiền đã giải ngân, ông Thanh bị cáo buộc đã chiếm đoạt ở dự án này 453 tỷ đồng.
Trong vụ án thứ tư, ông Thanh bị cáo buộc chiếm đoạt hai thửa đất tại số 643 và 643A Kinh Dương Vương.
quận Bình Tân, tp hcm, có giá trị 118 tỷ đồng của ông Nguyễn Huy Đông.
Trừ đi 80 tỷ đồng đã giải ngân cho ông Đông mượn, ông Thanh đã chiếm đoạt của ông Đông 38 tỷ đồng.
phiên tòa dự kiến kéo dài đến hai mươi năm tháng bốn